Gần 1 giờ sáng nay, Công an thị xã Giá Rai, tỉnh Bạc Liêu đã tiến hành kiểm tra hành chính một quán karaoke.
Trên địa bàn phường Hộ Phòng, thị xã Giá Rai, phát hiện 14 đối tượng có biểu hiện tàng trữ và sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng thu giữ một gói ni lông chứa bột màu trắng nghi là chất ma túy.
Hai đĩa xứ chứa bột màu trắng nghi là chất ma túy cùng nhiều ống hút, thẻ ATM và một số tăng vật khác.
Cơ quan chức năng đã lập biên bản vi phạm hành chính về hành vi tụ tập đông người.
Vi phạm quy định phòng chống dịch covid mười chín, đồng thời tiến hành test nhanh ma túy đối với 14 đối tượng trên để tiếp tục xử lý.